Mỹ đã bổ sung nhóm phiến quân Taliban và nhánh Al-Qaeda ở Pakistan vào danh sách các nhóm khủng bố toàn cầu.
Đồng thời kích hoạt loạt biện pháp trừng phạt hai nhóm này trong bối cảnh bạo lực phiến quân bùng phát trở lại ở quốc gia Hồi giáo Nam Á.
Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết nước này sẽ sử dụng mọi công cụ chống khủng bố để chống lại mối đe dọa.
Do các nhóm khủng bố hoạt động ở Afghanistan gây ra, bao gồm Al-Qaeda ở tiểu lục địa Ấn Độ và Tehrik-e-Taliban ở Pakistan.
TPTTP. Tuyên bố cũng nêu rõ toàn bộ tài sản và lợi ích tài sản của hai nhóm trên thuộc quyền tài phán của Mỹ đều bị phong tỏa.
Và công dân Mỹ không được giao dịch với hai nhóm này.
Mỹ tiến hành bước đi trên chỉ vài ngày sau khi nhóm TTP tuyên bố chấm dứt lệnh ngừng bắn kéo dài nhiều tháng với Pakistan.
Và nối lại các vụ tấn công trên cả nước.